Mùa đông là thời điểm mà sức đề kháng của đàn gia súc rất kém, dễ bị suy kiệt, thậm chí chết do đói và rét.
Để đảm bảo sức khỏe cho đàn gia súc cùng với việc triển khai các biện pháp kỹ thuật phòng chống rét.
Việc chủ động tích trữ thức ăn là việc hết sức quan trọng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Toàn bộ vườn ngô này đã được anh Hà Văn Sơn trồng để làm thức ăn trong mùa đông cho hai con trâu của gia đình.
Những năm gần đây, anh Sơn đã chủ động tích trữ thức ăn cho trâu ngay từ trước khi bước vào mùa đông.
Nhờ đó kể cả khi nhiệt độ xuống thấp, trâu của gia đình anh vẫn đủ thức ăn, có sức đề kháng và phát triển tốt.
Tự nhiên ở ngoài đồng thì nó rét đậm rét hại, sương mù thì nó chết khô hết, thì cái tự nhiên thì nó không có. Thế nên là gia đình trồng thêm cây cỏ tạo màu xanh, tích lũy cho trâu bò ăn những ngày tháng lạnh đông giá. Toàn xã Võ Miếu hiện có hơn 1.600 con trâu bò, chủ yếu nuôi theo quy mô hộ gia đình.
Cán bộ khuyến nông xã đến tận các hộ gia đình hướng dẫn người dân các biện pháp kỹ thuật dự trữ, chế biến thức ăn.
Chính vì vậy nhiều năm qua, xã không còn tình trạng trâu bò bị chết đói, chết rét do thiếu thức ăn.
Ủy ban xã Bó Miếu cũng đã triển khai, trước tiên là triển khai đến các khuyến nông viên của hệ thống khuyến nông viên ở các khu dân cư.
Để làm tốt cái công tác tuyên truyền vận động bà con nhân dân là phòng chống đói rét cho trâu bò, đặc biệt là phòng trữ các cái thức ăn.
Theo các cơ quan chuyên môn, nhiệt độ xuống thấp làm cơ thể vật nuôi tốn nhiều năng lượng để chống rét nên giảm sức đề kháng.
Cùng với rơm rạ cỏ, người chăn nuôi có thể chuẩn bị lượng thức ăn tinh như cám gạo, ngô, sắn và các khoáng chất cần thiết để bổ sung, tăng sức đề kháng cho đàn gia súc.
Khi có dự báo rét đậm rét hại.
Các địa phương cần phải tiến hành kiểm tra, đôn đốc việc tổ chức thực hiện các biện pháp phòng chống đói rét, dịch bệnh cho vật nuôi để giảm bớt tổn thất, mang lại hiệu quả bền vững.